Tại khu di sản Hoàng Thành Thăng Long, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội phối hợp với Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1 tổ chức triển lãm Thành Hà Nội dấu ấn một thời.
Triển lãm Thành Hà Nội dấu ấn một thời gồm hai chủ đề là nhà Nguyễn với Thành Hà Nội và người Pháp với Thành Hà Nội.
Đây là triển lãm lần đầu tiên khai thác sự đa dạng phong phú của nguồn tài liệu châu bản Triều Nguyễn kết hợp với tài liệu tiếng Pháp gồm hình ảnh, bản đồ, bản vẽ về thành Thăng Long, Hà Nội.
Nhằm phản ánh khái quát, sinh động, chân thực về quá trình xây dựng, thay đổi cấu trúc không gian thành Thăng Long Hà Nội dưới thời Nguyễn và sự tác động của người Pháp từ năm 1802 đến năm 1900.
Triển lãm mong muốn mang đến cho người xem nhiều thông tin bổ ích cũng như hiểu hơn về các giá trị loại hình di sản thế giới.
Độc đáo của Việt Nam.